Một nam thanh niên gọi anh ruột, anh rể tới cổng công ty để giúp giải quyết mâu thuẫn với một thanh niên khác rồi xảy ra án mạng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đang tạm giữ Mai Văn Mơ, 25 tuổi, quê ở Cần Thơ.
Còn bị hại là anh Trương Hoàng Vũ, 29 tuổi, quê ở Đồng Tháp, đã tử vong.
Theo thông tin ban đầu, Mai Văn Mơ và Trương Phước Giã, 21 tuổi, quê ở Đồng Tháp, có mâu thuẫn từ trước.
Sợ bị Mơ đánh nên vào chiều ngày 23 tháng 7, Giã nhờ Vũ là anh ruột và Nguyễn Văn Trí 30 tuổi quê ở Đồng Tháp là anh rể.
Tới công ty tại khu phố 1 phường Hội Nghĩa tp Tân Uyên đón về sau giờ tan ca.
Tại đây ba người này gặp Mơ nên đứng nói chuyện, được một lúc thì phát sinh mâu thuẫn nên hai bên xô xát.
Do yếu thế hơn, Mơ đã rút dao thủ sẵn trong người đâm trúng Vũ khiến anh này gục tại chỗ.
Nhận được tin báo, công an có mặt đưa các đối tượng về đồn, đồng thời đưa anh Vũ đi cấp cứu, nhưng người này đã tử vong vào tối cùng ngày.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, hai đối tượng Lê Mộng Huyền và Lê Mộng Huyền Trang và Lê Huỳnh My vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu khởi tố bắt tạm giam.
Theo hồ sơ trong công tác, tại một thời gian tại ngân hàng trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu.
Từ tháng 11 năm 2020 đến tháng 1 năm 2023, đối tượng Lê Mộng Huyền Trang đã cấu kết với Lê Huỳnh My đưa ra thông tin gian dối về việc vay tiền để đáo hạn ngân hàng cho khách hàng nhằm chiếm đoạt tài sản của người khác để sử dụng vào mục đích cá nhân.
Với thủ đoạn trên, Lê Mộng Huyền Trang và Lê Huỳnh My đã chiếm đoạt của nạn nhân số tiền gần 2 tỷ đồng.
Thưa quý vị, thống kê của Công an tỉnh Vĩnh Phúc 6 tháng đầu năm, cơ quan chức năng đã phát hiện và khởi tố.
47 vụ án, 87 bị can có liên quan đến các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao, xâm phạm trật tự an toàn xã hội, trong đó tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng ngày càng tinh vi và xảo quyệt.
Và trước thực tế này thì Công an tỉnh Vĩnh Phúc đang triển khai cao điểm tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức của người dân về loại tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bước đầu được nhân dân ghi nhận và đánh giá cao.
Sau cú điện thoại thông báo bản thân liên quan đến một đường dây tội phạm nên phải chuyển toàn bộ tiền có trong ngân hàng cho các đối tượng để chúng xác minh xem số tiền đó có phải là tiền do phạm tội mà có hay không.
Người đàn ông này đã bị các đối tượng giả danh cơ quan công an lừa hơn 400 triệu đồng.
Và đây cũng không phải là trường hợp cá biệt bị sập bẫy lừa đảo trên không gian mạng.
Bởi trong thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc cũng có rất nhiều người dân đã trở thành nạn nhân của tội phạm này.
Trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Trong thời gian vừa qua thì tình hình tội phạm sử dụng công nghệ cao để lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra cũng tương đối là phức tạp.
Đối tượng lừa đảo mà hướng đến các bị hại đó là những cái rất là đa dạng, có thể là tầng lớp tri thức, có hiểu biết thuộc các cơ quan nhà nước hoặc là các doanh nghiệp.
Và thậm chí có cả những bị hại là những người công nhân, lao động, người dân.
Và cái người lao động tự do tại nhà và cái lượng tài sản các đối tượng chiếm đoạt thì chủ yếu là thông qua các giao dịch về tài khoản.
Và cái có thể ít thì nó có thể từ một vài triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng và thậm chí đến hàng tỷ đồng.
Thời gian qua, những thông tin về 402 rác đã được Công an xã Quất Lưu, huyện Bình Xuyên chia sẻ đến từng hộ gia đình ở xã thông qua nhóm Zalo của các tổ liên gia tự quản.
Để nâng cao nhận thức của người dân trước các phương thức thủ đoạn của tội phạm lừa đảo trên.
Gian mạng. Trong đó, bốn không là không sợ, không tham, không kết bạn với người lạ, không làm.
Hai phải là phải thường xuyên cảnh giác, phải tố giác ngay với cơ quan pháp luật khi có nghi ngờ.
Trước tiên là chúng tôi về đã quán triệt trước cấp ủy chi bộ.
Sau đó là chúng tôi cũng quán triệt ra các đoàn thể.
Sau đó là kết hợp với lại ban công tác mặt trận phối kết hợp với trưởng thôn là thông báo tuyên truyền.
Trên loa đài quần đại chúng để cho nhân dân được biết.
Thế ngoài ra là chúng tôi có Zalo của 6 tổ liên gia.
Chúng tôi đã tuyên truyền đến người dân cảnh giác về nội dung là chúng lừa đảo trên mạng.
Công an huyện đã tổ chức tập huấn, phổ biến, quán triệt các cái nội dung liên quan đến công tác phòng chống tội phạm lừa đảo trên không gian mạng.
Trong đó là có những cái.
Cái hình thức phổ biến rồi các cái thủ đoạn mới của cái tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng để mà cái lực lượng công an chính quy ở tại địa phương, trong đó các đồng chí trưởng phó công an xã sẽ tuyên truyền, giải thích cho cán bộ đảng viên và nhân dân.
Sự bùng nổ của cách mạng công nghiệp 4.0 khiến hoạt động của tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng diễn biến ngày càng tinh vi, phức tạp và khó lường.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng.
Mỗi người dân sử dụng mạng viễn thông.
Internet cần tỉnh táo.
Nhận thức sâu sắc về tầm quan trọng của việc bảo vệ các thông tin dữ liệu cá nhân.
Đồng thời, nâng cao ý thức cảnh giác trong việc cung cấp các thông tin cá nhân.
Cũng như việc xác thực con người trước khi thực hiện việc chuyển tiền bằng hình thức Internet Banking để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đang tích cực điều tra và xác minh vụ việc có dấu hiệu tội phạm mua bán người dưới 16 tuổi xảy ra cách đây 14 năm tại xã Khâu Vai, huyện Mèo Vạc.
Vào ngày 12 tháng 7, Phòng Cảnh sát Hình sự tiếp nhận đơn tố giác của người phụ nữ trú tại xã Khâu Vai, huyện Mèo Vạc về việc vào tháng 1 năm 2009.
Người phụ nữ này và ba chị em khác cùng xã bị các đối tượng trên bán sang Trung Quốc làm vợ và đến đầu năm hai nghìn.
Cơ quan chức năng nước sở tại kiểm tra, người phụ nữ này không có giấy tờ tùy thân nên bị trục xuất về nước.
Ba bị hại còn lại vẫn đang ở bên kia biên giới nhưng không rõ địa chỉ.
Căn cứ vào nội dung tố giác, cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập các đối tượng Lầu Mí Chứ, Ly Mí Pó cùng chú tệ xã Khâu Vai để xác minh và làm rõ.
Trước cơ quan điều tra, các đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào khoảng tháng 1 năm 2009, Lầu Mí Chứ, Ly Mí Pó và Sùng Mí Lử, trú tại thị trấn Mèo Vạc, đã đưa bốn.
Người phụ nữ sang bên kia biên giới bán lấy tiền và chia nhau tiêu xài.
Hiện các đối tượng đang bị tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, mạng xã hội ngày càng phát triển.
Lợi dụng triệt để điều này thì các đối tượng đã tạo cho mình vỏ bọc với tên tuổi địa chỉ giả.
Để kết bạn và làm quen, tán tỉnh yêu đương và hứa hẹn tìm việc làm có thu nhập cao.
Và sau đó là lừa bán nạn nhân làm nhân viên phục vụ tại các quán karaoke, cắt tóc, massage trong nội địa.
Và đây được xác định là một trong những thủ đoạn khá phổ biến trong thời gian qua.
Và đã có nhiều nạn nhân, đặc biệt là các em nữ sinh, rơi vào bẫy của các đối tượng phạm tội.
Nữ sinh này mới 13 tuổi đã bị các đối tượng rụ rỗ lôi kéo làm phục vụ cho một số quán karaoke.
Tại đây, em đã bị coi như một món hàng và bị các đối tượng xâm hại tình dục.
Có một anh tên Nam được xấu số như thuốc này.
Vâng, trọ xong rồi xuống Đông Anh, Hà Nội.
Cháu lại chuyển cháu xuống Bắc Giang. Cháu vào.
Rót bia cho khách ạ.
Thông qua mạng xã hội, nữ sinh tại huyện miền núi Minh Long, tỉnh Quảng Ngãi.
Cũng bị lừa phỉnh xuống phố làm việc nhẹ lương cao.
Nhưng khi đến nơi, em mới biết công việc làm nhân viên phục vụ karaoke.
Bạn Facebook nó nói là em có cần việc làm không? Em nói có.
Rồi bạn đó đưa cho em nick.
Trăm em gì đó.
Rồi xong em lên nhắn tin, rồi em nói là chị có cần người tuyển làm không chị?
Nên là có.
Em nói là một tháng bao nhiêu.
Nó là tháng 10 đến 15 triệu.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều nạn nhân là trẻ em gái.
Có hoàn cảnh khó khăn, sống tại địa bàn miền núi, vùng sâu vùng xa.
Đã sập bẫy lừa đảo của các đối tượng thông qua mạng xã hội.
Điều này cho thấy tình trạng mua bán người trong nội địa có diễn biến phức tạp thời gian qua.
Thủ đoạn của các đối tượng không mới.
Nhưng do các em nữ sinh đều trong độ tuổi mới lớn còn nhẹ dạ cả tin.
Do vậy, chỉ thông qua các cuộc nhắn tin làm quen qua mạng.
Thì nhiều em đã hoàn toàn tin tưởng và làm theo hướng dẫn của bọn chúng.
Trốn nhà, giấu cha mẹ để đi tìm việc làm.
Một điều đáng quan ngại trong những năm 22.
Thì rất nhiều nạn nhân là những em gái dưới 18 tuổi, thậm chí là dưới 16 tuổi.
Cũng bị mua bán và đưa vào bóc lột tại những cơ sở kinh doanh dịch vụ nhạy cảm.
Về cái biện pháp xử lý thì trước hết là chúng tôi tập trung vào công tác nắm tình hình.
Chủ động nắm tình hình, kịp thời ngăn chặn, phát hiện, ứng phó với những diễn biến phức tạp của tội phạm.
Chúng tôi tăng cường phối hợp với các bộ ngành, tăng cường công tác tuyên truyền, giáo dục, phổ biến pháp luật cho người dân.
Để mỗi người dân họ nhận thức được cái hậu quả tác hại lâu dài nhiều mặt của tội phạm mua bán người.
Nhận thức được cái phương thức thủ đoạn, nhận thức được cái nguy cơ.
Mình sẽ trở thành nạn nhân bị mua bán.
Mà không có cái kỹ năng tự bảo vệ mình.
Diễn biến của tội phạm mua bán người đang đặt ra nhiệm vụ trọng tâm.
Đó là cần làm tốt công tác phòng ngừa, thông qua công tác tuyên truyền, truyền thông về phòng chống mua bán người.
Mỗi người dân, đặc biệt là với đối tượng các em học sinh.
Cần nhận thức được rằng mình luôn đứng trước nguy cơ trở thành nạn nhân của mua bán người.